Câu chuyện mua hàng nhưng không nhận hay còn gọi là bom hàng không phải là câu chuyện mới.
Nhưng trong thời điểm dịch bệnh phức tạp như hiện nay, việc bom hàng khi các lực lượng chức năng đang rất vất vả.
Để có thể đi chợ giúp người dân đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm là hành vi thiếu tính nhân văn, thậm chí vô trách nhiệm với cộng đồng.
Vâng, lý do được đưa ra là thử xem đường link đi chợ hộ có hoạt động thực sự hay không.
Thì hiện tượng này đã xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và dư luận cho rằng các cơ quan chức năng cần phải có biện pháp xử lý nghiêm.
Để trong các tuần siết giãn cách tiếp theo thì sẽ không còn tái diễn việc cố tình đặt thử mà không nhận hàng.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã xác minh hai địa bàn xảy ra tình trạng bom hàng khi đi chợ hộ.
Quận Tân Phú bị từ chối 96 đơn hàng trong một ngày và phường An Phú, thành phố Thủ Đức là 100 đơn.
Vấn đề này gây bức xúc.
Và nhiều ý kiến cho rằng cần phải xử lý nghiêm.
Bởi trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, hành động vô ý thức này sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp.
Tới hoạt động cung ứng lương thực thực phẩm cho nhân dân.
Người muốn mua phải chờ đợi lâu hơn, còn người được mua thì lại không chịu nhận hàng.
Phường, chính quyền cũng cân nhắc những ngày đầu.
Đúng là có một số bà con mà vẫn còn cái tâm lý tò mò rồi kiểm tra xem thử. Thử.
Nên chưa xử lý.
Và rất nhiều cán bộ phường phải bỏ tiền túi ra để mua lại những cái túi bom hàng này. Đấy.
Bắt đầu từ tuần sau thì những người nào như thế này sẽ bị xử lý nghiêm.
Chúng ta loại trừ những người vì sự hiếu kỳ cũng như là vì ý thức trách nhiệm của họ không cao.
Thì còn lại những người khác, nếu như việc nhờ đi chợ hộ sau đó thì bom hàng.
Để mà thực hiện việc cản trở cho các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tùy theo tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi.
Cũng như là cái mức độ thực hiện cái hoạt động cụ thể về việc đặt hàng của họ.
Mà từ đó chúng ta có thể xác định về.

chúng ta có thể dựa vào quy định tại nghị định một trăm sáu mươi bảy hai nghìn mười ba
Nghị định 167/2013, Nghị định của Chính phủ về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự. Phường 7, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh với.

Hiện nay mỗi ngày, Ủy ban nhân dân phường nhận được khoảng 250 đơn nhờ đi chợ hộ.
Và cũng đã có trường hợp người dân nhờ mua nhưng lại từ chối nhận hàng.
Gặp nhiều khó khăn để có thể huy động đủ nhân lực xử lý các đơn hàng.
Ủy ban nhân dân phường cũng đã trao đổi chặt chẽ hơn với tổ dân phố.
Giả soát kỹ, tránh lặp lại tình trạng đơn hàng đã mua nhưng không có người nhận.
Và cố gắng chậm nhất 2 ngày người dân có thể nhận được thực phẩm.
Siêu thị cũng cảm thấy hoang mang việc bơm hàng như vậy.
Không biết là người dân đặt có bị bơm hàng tiếp hay không.
Làm cho siêu thị cũng cảm thấy hoang mang, các đơn vị kinh tế trên địa bàn cũng hoang mang.
Việc xử lý này nhằm mục đích là tránh gây lãng phí cho xã hội.
Trong cái thời điểm giãn cách xã hội này thì chúng ta cần phải trân trọng những cái gì mà.
Lương thực thực phẩm để chúng ta xử lý và chúng ta đề nghị khu phố đó phải có cái kiểm điểm trong cái dân sau này.
Để giãn cách xã hội có hiệu quả, việc cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân là yếu tố rất quan trọng.
Hiện nay, việc đi chợ hộ giúp người dân không chỉ được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Mà đang được triển khai ở một số địa phương khác.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của các cơ quan chức năng để hỗ trợ nhân dân trong hoàn cảnh khó khăn này.
Tuy nhiên, để tình trạng bom hàng không tái diễn.
Chính quyền cơ sở, tổ dân phố cũng cần tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn đối với người dân, lường trước các tình huống để có phương án xử lý phù hợp.